Thưa quý vị, trong mấy ngày nghỉ lễ, một số du khách đã bị sóng cuốn trôi khi đang tắm biển tại bãi biển Lăng Cô.
Rất may, Trung tá Đinh Viết Trung, giám đốc nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô cùng với một số nhân viên đã kịp thời phát hiện và cứu hộ nạn nhân.
Do sóng đánh mạnh nên liên tục trong 2 ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đã có đến 3 du khách bị sóng biển cuốn ra xa bờ, đuối nước trên bãi biển Lăng Cô.
Rất may chỉ sau một thời gian ngắn vật lộn với sóng lớn nguy hiểm, Trung tá Đinh Viết Trung cùng với một số nhân viên nhà nghỉ dưỡng đã kịp thời cứu hộ nạn nhân.
Hành động dũng cảm không sợ hiểm nguy cứu giúp người dân bị đuối nước của cán bộ và nhân viên nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô đã để lại ấn tượng đẹp về hình ảnh người công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.